Sau các đợt mưa lớn kéo dài thì hiện nhiều tuyến đường miền núi huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục xuất hiện một số điểm sạt lở núi mới.
Nếu không có những biện pháp kịp thời thì sạt lở sẽ đe dọa đến sự an toàn của người dân cũng như là phương tiện giao thông qua lại.
Trên tuyến đường thị trấn Ba Tơ đi xã Ba Trang, nối huyện Đức Phổ xuất hiện 7 vị trí sạt lở núi.
Tại các điểm sạt lở này, hàng chục khối đất đá từ trên núi cao đổ xuống và tràn ra đường.
Tại nhiều điểm sạt lở, đất đá án ngữ giữa đường cản trở giao thông.
Nhiều điểm bị xói mòn gây khó khăn cho người và phương tiện giao thông.
Lo ngại nhất là nhiều vết nứt núi, mõm núi sạt lở hàng trăm khối đất đá từ trên cao có nguy cơ đổ xuống bất cứ lúc nào nếu có mưa to.
Trên các tuyến đường Ba Tơ đi Ba Khâm, Ba Sa và các xã vùng sâu vùng xa, nhiều điểm sạt lở núi cũng xuất hiện.
Tình trạng sạt lở mới các khu vực núi có tuyến giao thông đi qua gây trở ngại, nguy hiểm tính mạng cho người dân.
Vì vậy cần sớm có biện pháp gia cố để đảm bảo an toàn cho nhân dân khu vực vùng ven và người qua lại những tuyến đường này.